Trước thông tin một số hộ dân tại khu vực đền Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai kinh doanh đồ lễ có kèm theo thuốc phiện.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai đã vào cuộc xác minh làm rõ tình trạng trên.
Theo thông tin phản ánh, những gói nhỏ điếu thuốc như thế này chính là thuốc phiện được bày bán để mang vào dâng lễ tại đền Bảo Hà.
Tuy nhiên, theo chủ cửa hàng bán đồ lễ thì đây là chất được cô lại từ đường và cà phê để bán cho người dân.
Thực ra đây là cái thuốc này là thuốc lá thôi.
Xong rồi em tẩm cà phê vào để em sắp lễ cho khách để tượng trưng.
Người ta cứ đòi hỏi thuốc phiện nhưng nhà em không có thuốc phiện.
Thì em tẩm cà phê và để em tượng trưng cho khách, để em sắp lễ cho khách.
Người ta thoải mái tâm lý người ta đi lễ.
Sau khi nhận được thông tin, Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Yên đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành xác minh sự việc.
Qua kiểm tra phát hiện thu giữ.
Niêm phong hai gói chất dẻo màu nâu và ba điếu thuốc lá ba số 5 có bôi chất nhựa màu nâu.
Tiến hành các mẫu giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Lào Cai kết luận.
Không tìm thấy các chất ma túy thường gặp như thuốc phiện, cần sa, heroin, ketamin.
Chúng tôi với vai trò là đảm bảo an ninh trật tự, chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Tiến hành kiểm tra trực tiếp cái cơ sở mà đã theo như phản ánh.
Tại cái clip trên.
Kết quả là theo cái người bán hàng cho biết là theo yêu cầu của khách.
Là cần có cái thuốc phiện để mà dâng lên lễ ông Bảy, nên là đã bố trí lấy cà phê để mà dâng lên.
Thế thì chúng tôi sẽ tiến hành lập biên bản và tạm giữ theo quy định của pháp luật.
Bước đầu, cơ quan chức năng huyện Bảo Yên kết luận không có tình trạng bán thuốc phiện.
Kèm theo đồ lễ.
Tại khu vực đền Bảo Hà, hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành tuyên truyền.
Tới các hộ kinh doanh và người dân, nghiêm cấm không được bán thuốc phiện.
Và những chất giả thuốc phiện kèm theo hoặc bôi vào đồ lễ.
Tránh làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Và ảnh hưởng xấu đến văn hóa tâm linh.